Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị trực tuyến công tác dân vận trong hoạt động hòa giải ở cơ sở.
Với 63 điểm cầu địa phương do Ban Dân vận Trung ương phối hợp với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tòa án Nhân dân tối cao và Bộ Tư pháp tổ chức.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương chủ trì hội nghị.
Cùng dự còn có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam. Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh vai trò và đóng góp của hoạt động hòa giải cơ sở trong công tác dân vận, đặc biệt theo thống kê từ 2014 đến 2019, các tổ hòa giải địa phương đã tiến hành hòa giải các vụ việc tranh chấp, mâu thuẫn đạt tỷ lệ trên 80%. Thực hiện chủ trương đổi mới công tác dân vận, tăng cường hiệu quả hòa giải, đối thoại, Tòa án Nhân dân tối cao cũng đã triển khai thí điểm đổi mới.
phó thủ tướng chính phủ vũ đức đăng
Cơ sở vẫn đặt ra nhiều thách thức trong bối cảnh hiện nay, thì công tác này cần phải được tiếp tục khẳng định, đổi mới và phát huy.